Quả đã sửa này bị đưa lên mạng xã hội khiến dư luận hoang mang. Chuyển sang một thông tin khác, Bộ Giáo dục Đào tạo vừa có công văn tới các sở giáo dục đào tạo, các đại học, học viện, trường đại học, trường cao đẳng sư phạm, trung cấp sư phạm yêu cầu nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống COVID-19 nhằm đảm bảo an toàn trường học trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh này.
Trường học cần đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, vệ sinh môi trường tại trường học như thiết bị đo thân nhiệt, nước sát khuẩn, nơi rửa tay bằng nước sạch và xà phòng.
Và các phương án đảm bảo sức khỏe cho người học, nhà giáo, cán bộ quản lý và nhân viên trong trường học, duy trì việc thực hiện vệ sinh, tẩy trùng trường lớp theo quy định.
Ra soát bổ sung kịp thời nước sát khuẩn hoặc xà phòng và các vật dụng cần thiết để chuẩn bị cho buổi học tiếp theo.
Các cơ sở đào tạo được khuyến nghị tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động quản lý dạy học, thực hiện nghiêm việc cài đặt triển khai ứng dụng an toàn covid.
Kịp thời phát hiện các trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Được điều tra xử lý. Tự nhận mình là cảnh sát hóa trang đang làm nhiệm vụ, đối tượng là tài xế Grab đã dễ dàng lấy được lòng tin của nạn nhân và lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Thủ đoạn mạo danh của cán bộ công an thời gian qua diễn ra khá là phổ biến và khi người dân mất cảnh giác thì sẽ dễ dàng bị sập bẫy lừa đảo.
Người phụ nữ này trong một lần đi xe ôm Grab, trên đường đi chia sẻ với tài xế về việc người thân đang bị tạm giam tại công an quận Cầu Giấy.
Ngay lập tức, gã tài xế liền tự nhận mình là một cán bộ công an quận Cầu Giấy hóa trang đang làm nhiệm vụ và có khả năng chạy cho trường hợp người nhà của bị hại được tại ngoại.
Để tạo lòng tin, sau đó gã tài xế Grab còn hẹn gặp bị hại bên ngoài cổng trụ sở công an quận Cầu Giấy và mặc quân phục công an nhân dân.
Tôi đã nhẹ dạ cả tin đối tượng nên tôi đã về nhà lại còn rủ thêm bạn tôi cùng liên quan đến vụ việc trên để chuyển tiền cho đối tượng.
Đối tượng nói là có thể lo được công việc vì là công an.
Tôi thấy là tôi đã rất là mất cảnh giác và hơi nhẹ dạ cả tin nên là đối tượng đã lợi dụng cái sự nhẹ dạ của tôi để chiếm đoạt tài sản của tôi.
Đối tượng lừa đảo mạo danh cán bộ công an được cơ quan công an xác định là Nguyễn Minh Cường, sinh năm 1972, đang thuê trọ tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Với thủ đoạn tương tự, Cường đã nhận xin cho một nạn nhân khác vào ngành công an và sau đó lừa đảo chiếm đoạt số tiền ban đầu là 7 triệu đồng.
Có nhận tôi có nhận cuốc xe.
Chạy Grab từ 394 Mỹ Đình chạy đến công an quận Cầu Giấy.
Thì tôi có chở một chị tên là Phan Thị Lan Anh.
Trên đường đi thì tôi có hỏi chị là đi đâu, chị có bảo là lên trại tại ngoại cho người nhà.
Trên công an quận tôi cũng nói với chị là tôi là công an chìm và có quen biết một số.
Người trong công an quận.
Trang phục thì tôi có đội cái mũ bảo hiểm và giày tất vào chiếc quần công an để cho chị Lan Anh tin tôi là làm trong ngành công an.
Thủ đoạn mạo danh cơ quan công an lừa đảo, chiếm đoạt tài sản đã được các đối tượng lợi dụng, gia tăng hoạt động trong thời gian qua.
Tình trạng này gây mất an ninh trật tự, gây hoang mang trong dư luận và đặc biệt gây ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của lực lượng công an.
Đối với những đối tượng như này thì gây ảnh hưởng rất xấu đến hình ảnh của lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng công an Cầu Giấy nói riêng.
Chính vì như vậy thế nên là ban chỉ huy công an quận cũng như là lãnh đạo quận đã chỉ đạo sâu sát.
Chúng tôi phải bằng mọi biện pháp trong thời gian sớm nhất điều tra, truy xét để bắt giữ đối tượng, tránh đối tượng có thể tiếp tục hành vi lừa đảo.
Đối với những người khác.
Chỉ là một tài xế xe ôm nhưng lại nhận mình là công an chìm, công an hóa trang.
Điều này cho thấy diễn biến các loại tội phạm ngày càng phức tạp, thủ đoạn tinh vi khó lường.
Do vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác, đặc biệt với hoạt động liên quan đến cơ quan tố tụng.
Cần tuân thủ theo quy định của pháp luật để không bị đối tượng lợi dụng lừa đảo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 3, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 16 trên 185 Hùng Duệ Vương.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Bùi Văn Năm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Cựu.
Xã Tiên Cường, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 3,5 cm dưới trước mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.